Chúng tôi xác định được cái đối tượng có đặc điểm như trên xuất hiện trên địa bàn quận Liên Chiểu. Với sự chỉ đạo quyết liệt từ giám đốc công an thành phố và căn cứ trên hình ảnh camera trên toàn quận ghi lại, các tổ trinh sát đã tỏa ra khắp các địa bàn để xác minh truy tìm đối tượng. Trưa ngày 14 tháng 1, tức chỉ sau một ngày gây án, cơ quan điều tra đã xác định được nhân thân và bắt giữ được đối tượng Ngô Hữu Quỳnh, 29 tuổi, quê huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam khi đang trốn ở quê nhà.
Đến tối cùng ngày, cơ quan công an đã di lý đối tượng ra đến Đà Nẵng để phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, Quỳnh khai nhận số vũ khí trên đều là giả, trong đó súng là đồ nhựa được đối tượng mua với giá 150.000 đồng.
Trong khi lựu đạn chỉ là hộp giấy được đối tượng cắt rán đúng với hình thù nhằm đe dọa bị hại.
Cũng theo lời khai của Quỳnh, sở dĩ đối tượng hành động như trên là do thiếu tiền trả nợ một trò chơi cá cược trên mạng.
Tuy hung khí là giả, nhưng hành vi của Quỳnh được nhận định là nguy hiểm và đây cũng là vụ việc hiếm xảy ra trên địa bàn Đà Nẵng.
Hiện đối tượng đang tiếp tục bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Thông tin mới nhất về vụ nhóm côn đồ mang hung khí truy sát nhóm thanh niên ở khu nhà trọ trong hẻm 86 đường Lê Văn Chí.
Phường Linh Xuân, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vào tối ngày 13 tháng 1 vừa qua, khiến 4 người bị thương tích nặng.
Công an quận Thủ Đức đã bắt giữ được hai đối tượng.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan chức năng xác định trước đây khi ở Sóc Trăng, giữa hai nhóm đã có mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả.
Khoảng 20 giờ tối ngày 13 tháng 1, khi nhóm thanh niên đang ngồi nhậu tại nhà trọ nói trên.
Thì nhóm côn đồ khoảng 20 người đến phòng trọ bất ngờ rút hung khí lao vào tấn công, làm bốn thanh niên đang nhậu gục tại chỗ.
Sau khi gây án, nhóm người lên xe bỏ đi, nghe tiếng la hét thì người dân đã nhanh chóng đưa 4 nạn nhân đi cấp cứu trong tình trạng rất nguy kịch.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn vừa kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 8 đối tượng.
Chú huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai và huyện Tây Sơn, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định về tội cối gây thương tích.
Vào khoảng 20 h ngày 25 tháng 10 năm 2018, trong lúc ngồi nhậu tại quán cây keo ở xã Tây Bình, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Hai nhóm thanh niên với gần 20 đối tượng mâu thuẫn dẫn đến xô xát rồi dùng hung khí đánh nhau khiến nhiều người bị thương tích.
Trong đó ba đối tượng gồm Nguyễn Hữu Minh sinh năm 1997, trú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Nguyễn Văn Sửu sinh năm 1998, chú huyện Tây Sơn và Nguyễn Văn Tình sinh năm 2001, trú tại thị xã An Nhơn.
Đã dùng chai bia, gạch, đá đánh vào người và đầu của Đặng Cường Quyền, sinh năm 2001, trú tại huyện Tây Sơn.
Khiến nạn nhân bị đa chấn thương, tỷ lệ thương tật 99.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cũng vừa khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng là con nợ.
Có hành vi đánh chủ nợ gây thương tích.
Trước đó khoảng 19 h 50 phút ngày 7 tháng 12 năm 2018, trong lúc Lê Văn Tuấn sinh năm 1980 trú tại phường Châu Phú A.
Ngồi uống cà phê tại khu vực khóm 2 phường Châu Phú A thì phát hiện Huỳnh Hồng Thắng sinh năm 1991, chú thành phố Châu Đốc.
Đang trong tình trạng say rượu nên đến đòi số tiền thua cá độ bóng đá là 87 triệu đồng.
Sau khi lời qua tiếng lại, Thắng đã dùng một số vật dụng như ly thủy tinh, bình trà, ghế nhựa gây thương tích cho Tuấn.
Được biết, đối tượng Huỳnh Hồng Thắng từng có hai tiền án về tội đánh bạc và hai tiền sự về các hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh vừa đồng loạt đột kích 8 tụ điểm đầu mối chuyên ghi lô đề trên địa bàn.
Bắt giữ 8 đối tượng trong đường dây, thu giữ tổng số tiền trên 63 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề này là Bùi Thị Hà Lan, trú tại tổ 11 phường Bắc Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Tại nhà các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 16 điện thoại, hai máy tính Casio, nhiều vật chứng khác chứng minh hành vi phạm tội và tổng số tiền 63 triệu 449 nghìn đồng.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận hàng ngày tổng hợp các bảng lô đề chuyển về cho Lan.
Trước khi bị bắt giữ, số giao dịch của đường dây này lên đến cả trăm triệu đồng mỗi ngày.
Hiện công an tp Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh cũng đã bắt quả tang một nhóm đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 16 người đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc ấp Sơn Đông, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, tạm giữ hai con gà, bốn cựa sắt, 8 xe mô tô, một cân đồng hồ loại 5 kg, 8 điện thoại di động cùng số tiền trên 17 triệu đồng.
Được biết các đối tượng thường xuyên tụ tập tại đây để tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền.
Đột xuất kiểm tra một quán bar và một nhà nghỉ trên địa bàn, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng và Công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã phát hiện hàng chục đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Trước đó, rạng sáng ngày 13 tháng 1, Công an thành phố Bảo Lộc đã kiểm tra đột xuất quán bar ở số 5 Bà Triệu, phường 2, thành phố Bảo Lộc.
Và phát hiện nhiều thanh niên có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng đã thu giữ một bình thủy tinh, bên trong có các hạt bụi màu trắng nghi là ma túy đá, một đoạn ống hút nhựa, một gói ni lông có chứa các hạt bụi màu trắng.
Nhóm thanh niên khai nhận những dụng cụ trên dùng để sử dụng ma túy.
Tiến hành thử nhanh, xác định 30 người đang có mặt tại quán bar dương tính với chất ma túy.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm đối tượng này.
Tại Bắc Giang, vào lúc 9 giờ sáng ngày 14 tháng 1, kiểm tra đột xuất nhà nghỉ Titan.
Tại đường Võ Nguyên Giáp, xã Tân Mỹ, lực lượng công an thành phố Bắc Giang đã phát hiện có 20 đối tượng gồm 11 nam và 9 nữ có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành thử nước tiểu của các đối tượng, lực lượng công an phát hiện 19 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Hiện công an thành phố Bắc Giang đã lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở để tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Chỉ trong thời gian ngắn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Quảng Ngãi đã liên tiếp phá nhiều vụ mua bán sử dụng ma túy dạng cỏ Mỹ với các đối tượng đa phần là thanh thiếu niên.
Thiếu sự quan tâm chăm sóc của cả bố và mẹ, năm 2018, sau khi thi trượt vào lớp 10, bị các đối tượng xấu lôi kéo, Nguyễn Thanh Tuấn, 16 tuổi, ở phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Đã mua ma túy dạng cỏ Mỹ.
Để bán lại kiếm lời. Địa điểm là ra hạn. Trưa ngày 11 tháng 1 năm 2019, Tuấn đã bị các trinh sát công an thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang khi đang tàng trữ 10 gói ma túy.
Trên mạng rồi về gọi đem người ta lấy bịch 50 hàng trăm bán để kiếm tiền. Kiếm tiền làm gì? Tiêu tay. Sau những sự việc này em sẽ không bao giờ tới hiện như vậy nữa. Thời gian qua, tình trạng một bộ phận giới trẻ ở tỉnh Quảng Ngãi sử dụng ma túy dạng cỏ Mỹ có diễn biến phức tạp.
Chỉ trong thời gian 2 tháng trở lại đây, Công an thành phố Quảng Ngãi đã phát hiện, bắt quả tang 3 vụ tàng trữ, mua bán và sử dụng ma túy dạng cỏ Mỹ.
Đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên.
Thì tội phạm ma túy hiện nay là đối tượng phạm tội và sử dụng ma túy thường là thanh thiếu niên là chính.
Ở độ tuổi rất là nhỏ cũng có, lớn cũng có.
Đối tượng không phải là ở thành phố Quảng Ngãi mà còn rải rác ở các vùng nông thôn.
Hiện nay nó về đến nông thôn và xâm nhập vô trường học.
Cảnh sát tội phạm về ma túy đã phát hiện 56 em trong các nhà trường có sử dụng ma túy chứ chưa phải là nghiện.
Và tội phạm ma túy cả trong lứa tuổi thanh thiếu niên đã gây rất là hoang mang cho cha mẹ và các người thân trong gia đình.
Khi các em đã sử dụng.
Ở độ tuổi mà ham chơi, khích thích để hông bạn bè.
Một số đã phát hiện ở các sàn nhảy, karaoke để sử dụng ma túy tổng hợp.
Bên cạnh công tác phòng ngừa đấu tranh của lực lượng công an thì chính quyền các cấp, đặc biệt là phụ huynh, cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, quản lý con em mình để giúp các em không bị sa ngã vào con đường vi phạm pháp luật.
Đồn biên phòng Đàm Thủy.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển 51 kg ngà voi từ khu vực biên giới Việt Nam sang Trung Quốc tiêu thụ.
Nông Văn Kỳ trú tại xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 25 chiếc ngà voi và 52 miếng ngà voi đã cắt khúc với trọng lượng 51 kg.
Sau khi bắt giữ đối tượng, đồn biên phòng Đàm Thủy đã thông báo cho hạt kiểm lâm và công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phối hợp với đơn vị tiến hành lập biên bản.
Đội biên phòng Đàm Thủy đã hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ ban đầu, bàn giao người và tăng vật cho hạt kiểm lâm và huyện Trùng Khánh để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương hiện đang tạm giữ một chiếc xe ô tô biển kiểm soát 70A 15834 do đối tượng Nguyễn Thành Thủy, trú tại tỉnh Long An điều khiển để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm, vận chuyển hàng lậu.
Vào sáng qua ngày 14 tháng 1, trên đường tuần tra kiểm soát đường DT 744 đoạn.
Qua xã An Tây, thị xã Bến Cát, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, tài xế đã không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà điều khiển xe tăng ga bỏ chạy.
Tổ tuần tra đã truy đuổi hơn 1 km thì mới có thể dừng xe của đối tượng.
Qua kiểm tra, trên xe ô tô đang vận chuyển hơn 6.250 gói thuốc lá điếu ngoại các loại hiệu Z, Hero, SC không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Qua làm việc, đối tượng Thủy khai nhận vào sáng cùng ngày đã điều khiển xe ô tô đến cửa khẩu Tho Mo để mua số thuốc lá trên rồi trở ra Phan Thiết, Bình Thuận bán lại kiếm lời. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Thị Cương, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội chứa mại dâm, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Hoan, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại xã Cao Mại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Hà Thị Truyền, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.